Còn tại tỉnh Đắk Nông, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Minh vừa bắt đối tượng là Nguyễn Song Hùng, sinh năm 1996, trú thôn 1, xã Đắk Nô Rót, huyện Đắk Minh, là đối tượng ném đá xe khách tại quốc lộ 14, đoạn qua thôn 1, xã Đắk Rót, huyện Đắk Minh của tỉnh Đắk Nông.
Trước đó ngày 29 tháng 6, Hùng cùng các đối tượng Lê Văn Hải sinh năm 1993, chú xã Đắc La và một đối tượng tên Mân sinh năm 1996, chú xã Eapo, huyện Cư Jút đã lấy đá ném vào xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 81B 00278 của nhà xe Thuận Tiến Gia Lai.
Hậu quả làm vỡ hai kính bên ghế tài xế, phụ lái Phan Văn Đoàn, sinh năm 1970, bị đá và kính văng trúng đầu và mắt và được đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Đắk Mil cấp cứu. Sau khi gây ra vụ việc, nhóm đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Nhận được tin báo vào sáng cùng ngày, cơ quan.